Tại Hải Dương, việc giám sát cách ly tại nhà đã được triển khai từ lâu.
Nhưng trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Công tác giám sát càng được thực hiện chặt chẽ, quyết liệt, nâng lên một mức độ mới.
Công tác giám sát cách ly tại nhà ở thành phố Hải Dương đang được triển khai mạnh mẽ.
Quyết liệt hơn bao giờ hết, các tổ công tác tích cực đi giả soát, tuyên truyền, nhắc nhở những người.
Đang được cách ly tại nhà thực hiện nghiêm túc và kêu gọi người dân thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Tăng cường thông báo và tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh của khu dân cư để mọi người dân.
Đều nắm bắt và thực hiện các quy định về phòng chống dịch của địa phương.
Tính đến hết ngày 16 tháng 8, tỉnh Hải Dương có 1.664 người đang cách ly tại nơi cư trú.
Ra soát được 845 trường hợp F1, 2.029 trường hợp F2 liên quan đến ổ dịch 36 Ngô Quyền.
Trong đó thành phố Hải Dương đang được coi là nơi có nguy cơ lây nhiễm cao nhất.
Với 664 trường hợp F1 và 774 trường hợp F2.
Chúng tôi xây dựng lập các cái chốt cho các lực lượng kiểm soát lối ra vào thành phố.
Thực hiện đo thân nhiệt, phun khử khuẩn và ghi chép cái nhật ký lịch trình của các trường hợp ra vào thành phố.
Thành phố cũng thực hiện cái giám sát cách ly, huy động toàn lực lượng giám sát cách ly đối với các trường hợp F2.
Đang được cách ly tại cộng đồng.
Huy động toàn cái hệ thống chính trị.
Và các tầng lớp nhân dân cùng tham gia xác định, nắm bắt các thông tin để cung cấp cho các cơ quan chức năng.
Chúng tôi cũng thông tin tuyên truyền đến với người dân thành phố.
Và thông tin trên các địa bàn huyện lân cận để không được lơ là chủ quan trước tình hình diễn biến dịch bệnh.
Với sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng, còn cần sự chung tay của người dân.
Có như vậy, tỉnh Hải Dương nói riêng, toàn quốc nói chung mới chiến thắng được trong cuộc chiến với COVID-19.